các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cao tại địa phương. Trước đó ngày 16 tháng 11, ông CP chạy xe máy từ Ninh Thuận.
khoảng mười năm h ba mươi phút ngày mười tám tháng mười một ông cp trốn khỏi khu cách ly tập trung
Khu điều trị bệnh nhân COVID-19 tại dốc 800, xã Tân Văn, Lâm Hà. Khoảng 15 giờ 30 phút ngày 18 tháng 11, ông CP trốn khỏi khu cách ly tập trung. Huyện Lâm Hà huy động lực lượng truy tìm.
Đến sáng ngày 19 tháng 11, mọi người phát hiện bệnh nhân COVID-19 nói trên đang trốn trên một cây cao thuộc địa bàn xã Tân Văn.
Ông Đinh Đức Trí, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà đến hiện trường thuyết phục ông CP quay trở lại khu cách ly.
Gần một tiếng đồng hồ sau, người này mới chịu xuống đất và được cơ quan y tế đưa trở lại khu cách ly để điều trị COVID-19.
Cùng ngày, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng ghi nhận 89 ca dương tính SARS-CoV-2 mới, nhiều nhất là huyện Đức Trọng với 31 ca, tiếp đến là Đà Lạt 24 ca, Di Linh 10 ca.
Cơ quan chức năng đã có hàng loạt thông báo khẩn tìm người có mặt tại các địa điểm nguy cơ liên quan đến các trường hợp mắc COVID-19.
Thành phố Đà Lạt có tới 76 địa điểm nguy cơ liên quan đến ổ dịch mới tại đường Võ Trường Toản, phường 8.
Bước đầu, cơ quan y tế ghi nhận 14 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại ổ dịch này.
Địa điểm nguy cơ là quầy hàng bán tạp hóa ở thành phố Đà Lạt do liên quan đến dịch tễ của bệnh nhân COVID-19 làm nghề tiếp thị hàng hóa.
Với sự xuất hiện của đại dịch SARS-CoV-2 trên toàn thế giới, các bác sĩ lâm sàng và các nhà khoa học đã và đang cố gắng tìm ra liệu pháp điều trị hiệu quả cho các biến chứng đe dọa tính mạng của COVID-19.
Kinh nghiệm lâm sàng ban đầu cho thấy rằng sử dụng steroid sẽ cải thiện kết quả những người bị COVID-19 nặng, cần thở oxy hoặc thở máy.
Một nghiên cứu mới đánh giá rủi ro của việc sử dụng dexamethasone như một phương pháp điều trị COVID-19 nghiêm trọng.
Tuy nhiên, steroid có thể gây tác dụng phụ, trong đó làm tăng đường máu.
Ở những người có và không có tiền sử bệnh tiểu đường, điều này có thể dẫn đến các biến chứng ngắn hạn và dài hạn, chẳng hạn như gia tăng nguy cơ nhiễm trùng hoặc mất cân bằng chuyển hóa.
Những người bị COVID-19 nghiêm trọng thường được điều trị bằng dexamethasone, một loại thuốc steroid.
Kết quả của nghiên cứu mới đây cho thấy điều trị bằng dexamethasone giảm 56% nguy cơ tử vong hoặc nhập viện ICU do COVID-19.
Dexamethasone chỉ nên dùng với COVID-19 nghiêm trọng.
Một nghiên cứu mới quan sát trên nhóm những người lớn mắc COVID-19 được điều trị bằng dexamethasone.
Một loại steroid mà các bác sĩ sử dụng điều trị cho bệnh nhân bị viêm phổi cho thấy lợi ích của thuốc này mang lại vẫn lớn hơn rủi ro.
Kết quả của nghiên cứu đã được công bố tại cuộc họp Hiệp hội Nội tiết tháng 11 năm 2021.
Tiến sĩ Victoria Salem, điều tra viên chính cho biết, Dexamethasone hiện là tiêu chuẩn chăm sóc bệnh nhân nhập viện với COVID-19 cần thở oxy.
Chúng tôi đã xem xét hơn 2.000 bệnh nhân nhập viện với COVID-19 tại Bệnh viện London và thực hiện phân tích đa biến về các yếu tố nguy cơ tử vong.
Bệnh tiểu đường là một yếu tố nguy cơ của COVID-19 nghiêm trọng.
Lượng đường trong máu cao cũng là một yếu tố dự báo kết quả kém ở những bệnh nhân này.
Do dexamethasone có thể làm tăng lượng đường trong máu.
Nên chúng tôi đã lo lắng rằng.
Dexamethasone có thể là con dao hai lưỡi đối với bệnh nhân tiểu đường.
Nhưng trên thực tế, lợi ích của nó vẫn vượt trội nguy cơ này, tiến sĩ Salem cho biết.
Để hiểu về tác dụng phụ của dexamethasone.
Các nhà nghiên cứu đã xem xét số lượng trường hợp nhập viện ICU.
Giảm tỷ lệ tử vong và các biến chứng liên quan đến steroid ở 2.261 bệnh nhân được nhập vào các bệnh viện của NHS.
Nhóm nghiên cứu đã chia dữ liệu từ cá nhân nhập viện do COVID-19 thành hai nhóm.
Nhóm 1 gồm 889 người nhập viện từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2021.
Khi các bác sĩ không kê dexamethasone thường quy.
Nhóm 2 bao gồm 1.372 người được nhập từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Những người đã dùng dexamethasone theo toa thường xuyên.
Trong nhóm 2, dexamethasone đã được sử dụng cho 68% bệnh nhân tại bệnh viện với chẩn đoán COVID-19.
Trong đó có 35% bị tiểu đường.
Đối với những bệnh nhân bị COVID được điều trị bằng dexamethasone, 19.
mười chín bị tăng đường huyết
Lượng đường trong máu cao.
Là những chẩn đoán mới về bệnh tiểu đường.
Dexamethasone cũng làm trầm trọng hơn ở những người đã mắc tiểu đường trước đó.
Kết quả nghiên cứu cho thấy.
Ở nhóm 2, số người phải chăm sóc ICU thấp hơn 18.
So với 27,6% ở nhóm 1 không được điều trị bằng dexamethasone.
Giảm 31,8% nguy cơ tử vong.
Corticoid có lợi cho bệnh nhân COVID-19.
Nhưng không phải có thể dùng ở bất cứ giai đoạn nào.
Tiến sĩ Salem cho biết.
Điều trị bằng dexamethasone làm giảm 56% nguy cơ tử vong.
Hoặc nhập viện ICU ở những người tham gia nghiên cứu.
Dexamethasone có liên quan độc lập với việc giảm nguy cơ tử vong.
Nhập viện ICU cùng một mức độ.
Ở những người bị bệnh tiểu đường và những người không mắc bệnh tiểu đường.
Bệnh tiểu đường do dexamethasone thường khỏi khi ngừng điều trị.
Mặc dù thuốc có thể tạo nên gánh nặng về mặt quản lý và theo dõi người bệnh.
Nhưng vẫn là đáng giá so với những lợi ích tổng thể về mặt phục hồi sau COVID-19.
Cảnh báo nguy cơ khi người dân tự mua dexamethasone về dùng.
Dexamethasone là một loại thuốc corticoid có tác dụng chống viêm và ức chế miễn dịch.
Trong khi thuốc có thể giúp ích cho những bệnh nhân COVID-19 nặng.
Nhưng nó lại có thể gây rủi ro với những bệnh nhân bị nhẹ.
Và thời gian điều trị là rất quan trọng.
Theo tiến sĩ Martin G. Lansley, giáo sư y học và dịch tễ học tại Đại học Oxford.
Thuốc có tác dụng khác nhau ở các giai đoạn khác nhau của bệnh.
Ở giai đoạn bệnh nặng, những bệnh nhân bị bệnh nặng.
Hệ thống miễn dịch chuyển sang chế độ hoạt động quá mức có hại.
Gây ra cơn bão cytokine gây hại cho cơ thể, bao gồm cả phổi.
Dùng dexamethasone sẽ ức chế miễn dịch nên có lợi.
Giúp cải thiện tình hình và cải thiện cơ hội sống sót.
Nhưng ở giai đoạn đầu hay ở những bệnh nhân bị nhẹ.
Nếu dùng ngay thuốc ức chế miễn dịch như dexamethasone.
Sẽ làm giảm phản ứng miễn dịch bảo vệ cơ thể.
Nếu những bệnh nhân bị nhẹ, điều đó có thể gây hại nhiều hơn gây lợi.
Tiến sĩ Landray cảnh báo.
Dexamethasone không được sử dụng để điều trị COVID-19 dạng nhẹ hoặc để phòng ngừa.
Bệnh nhân covid mười chín chỉ dùng dexamethasone khi được bác sĩ chỉ định.
Ngoài ra, người dùng thuốc có thể gặp một số tác dụng không mong muốn của thuốc như.
Rối loạn điện giải, hạ kali huyết, giữ natri và nước gây tăng huyết áp và phù nề.
Nội tiết và chuyển hóa, hội chứng dạng Cushing.
Teo tướng thượng thận, giảm dung nạp glucid, rối loạn kinh nguyệt.
Cơ xương, teo cơ phục hồi, loãng xương, gãy xương bệnh lý, nứt đốt sống, hoại tử xương vô khuẩn.
Tiêu hóa, lét dạ dày tá tràng, lét chảy máu, lét thủng, viêm tụy cấp.
Da, teo da, ban đỏ, bầm máu, dập lông.
Với sự xuất hiện của đại dịch SARS-CoV-2 trên toàn thế giới.
Các bác sĩ lâm sàng và các nhà khoa học đã và đang cố gắng tìm ra liệu pháp điều trị hiệu quả.
Cho các biến chứng đe dọa tính mạng của COVID-19.
Kinh nghiệm lâm sàng ban đầu cho thấy rằng sử dụng steroid sẽ cải thiện kết quả.
Những người bị COVID-19 nặng cần thở oxy hoặc thở máy.
Một nghiên cứu mới đánh giá rủi ro của việc sử dụng dexamethasone.
Như một phương pháp điều trị COVID-19 nghiêm trọng.
Tuy nhiên, steroid có thể gây tác dụng phụ, trong đó làm tăng đường máu.
Ở những người có và không có tiền sử bệnh tiểu đường.
Điều này có thể dẫn đến các biến chứng ngắn hạn và dài hạn.
Chẳng hạn như gia tăng nguy cơ nhiễm trùng hoặc mất cân bằng chuyển hóa.
Những người bị COVID-19 nghiêm trọng thường được điều trị bằng dexamethasone.
Một loại thuốc steroid.
Kết quả của nghiên cứu mới đây cho thấy điều trị bằng dexamethasone.
Giảm 56% nguy cơ tử vong hoặc nhập viện ICU do COVID-19.
Dexamethasone chỉ nên dùng với COVID-19 nghiêm trọng.
Một nghiên cứu mới quan sát trên nhóm những người lớn mắc covid mười chín.
Được điều trị bằng dexamethasone, một loại steroid mà các bác sĩ sử dụng.
Điều trị cho bệnh nhân bị viêm phổi cho thấy lợi ích của thuốc này.
Mang lại vẫn lớn hơn rủi ro.
Kết quả của nghiên cứu đã được công bố tại cuộc họp Hiệp hội Nội tiết tháng 11 năm 2019.
Tiến sĩ Victoria Salem, điều tra viên chính cho biết.
Dexamethasone hiện là tiêu chuẩn chăm sóc bệnh nhân nhập viện với COVID-19 cần thở oxy.
Chúng tôi đã xem xét hơn 2.000 bệnh nhân nhập viện với COVID-19 tại bệnh viện London.
Và thực hiện phân tích đa biến về các yếu tố nguy cơ tử vong.
Bệnh tiểu đường là một yếu tố nguy cơ của COVID-19 nghiêm trọng.
Lượng đường trong máu cao cũng là một yếu tố dự báo kết quả kém ở những bệnh nhân này.
Do dexamethasone có thể làm tăng lượng đường trong máu.
Nên chúng tôi đã lo lắng rằng dexamethasone có thể là con dao hai lưỡi đối với bệnh nhân tiểu đường.
Nhưng trên thực tế, lợi ích của nó vẫn vượt trội nguy cơ này, tiến sĩ Salem cho biết.
Để hiểu về tác dụng phụ của dexamethasone.
Các nhà nghiên cứu đã xem xét số lượng trường hợp nhập viện ICU.
Giảm tỷ lệ tử vong và các biến chứng liên quan đến steroid ở 2.261 bệnh nhân.
Được nhập vào các bệnh viện của N.